Tại khu công nghiệp Hòa Cầm, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã xảy ra một vụ cháy lớn.
Theo thông tin ban đầu của các lực lượng chức năng, khoảng 17 giờ 30 phút.
Các nhân viên tại kho sơn, khu công nghiệp Hòa Cầm, quận Cẩm Lệ phát hiện lửa bốc lên kèm theo tiếng nổ lớn.
Sau đó đám cháy nhanh chóng bùng phát dữ dội.
Nhận được tin báo, hàng trăm cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Đà Nẵng.
Với 20 xe chữa cháy chuyên dụng đã lập tức đến hiện trường để dập lửa.
Sau 3 giờ khống chế liên tục, vụ cháy cơ bản đã được dập tắt.
Hiện vẫn chưa có thống kê cụ thể về thiệt hại tài sản cũng như nguyên nhân của vụ cháy.